đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười hội chữ thập đỏ việt nam nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi tám
Đã chính thức khai mạc với sự tham gia của 487 đại biểu, đại diện cho hơn 8 triệu cán bộ.
Hội viên, tình nguyện viên, thanh thiếu niên chữ thập đỏ cả nước.
Tham dự đại hội có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Phạm Thế Duyệt.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư Lê Hồng Anh, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và lãnh đạo một số bộ ngành, đoàn thể, tổ chức xã hội.
Đại diện của Hiệp hội Chữ thập đỏ, Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế, Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
Trong nhiệm kỳ qua, phát huy vai trò nòng cốt trong công tác nhân đạo.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tích cực, chủ động thực hiện có hiệu quả các hoạt động chữ thập đỏ.
Tổ chức thực hiện thành công các mục tiêu, nhiệm vụ mà nghị quyết đại hội lần thứ 9 của đại hội đã đề ra.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng nhấn mạnh đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng trong phong trào hoạt động nhân đạo của nước ta.
Bởi nhân đạo, sẻ chia, nhân ái là một trong những giá trị văn hóa, đạo lý truyền thống của con người Việt Nam.
Thấm sâu trong các gia đình, dòng họ, xóm làng, cộng đồng xã hội từ thế hệ này đến thế hệ khác.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tôi đánh giá cao, nhiệt liệt biểu dương sự nỗ lực và những kết quả đạt được.
Trong hoạt động nhân đạo của các thế hệ lãnh đạo, đội ngũ cán bộ, hội viên, tình nguyện viên, thanh thiếu niên, chữ thập đỏ cả nước trong thời gian qua.
Tôi trân trọng và đánh giá cao những nghĩa cử cao đẹp, cao cả của các nhà hảo tâm, các tổ chức, các doanh nghiệp.
Cá nhân trong và ngoài nước đã hỗ trợ nguồn lực và chung tay cùng với hội.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam thực hiện các hoạt động nhân đạo.
Bên cạnh những thành tích to lớn, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra hoạt động nhân đạo và tổ chức Hội Chữ thập đỏ ở một số nơi còn hạn chế.
Hoạt động nhân đạo và tổ chức Hội Chữ thập đỏ ở một số nơi còn hạn chế.
Công tác quản lý đối với hoạt động nhân đạo nhiều nơi còn bất cập.
Nội dung, phương thức hoạt động của hội ở nhiều nơi chưa đổi mới.
Việc tập hợp và nâng cao tính tích cực của hội viên, tình nguyện viên nhiều nơi còn yếu.
Tổ chức hội ở một số nơi chưa đồng bộ, hiệu quả hoạt động thấp.
Hiện Việt Nam vẫn phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Trong đó có những vấn đề xã hội cần được quan tâm giải quyết.
Nhưng hậu quả của chiến tranh để lại còn nặng nề, thiên tai thường xuyên xảy ra ở nhiều nơi, số người nghèo, nạn nhân thiên tai, người nghèo cần trợ giúp còn nhiều.
Điều đó đòi hỏi cần phải tiếp tục phát huy tinh thần chia sẻ, tương thân tương ái trong xã hội, cũng như nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của hội thời gian tới.
Thủ tướng đánh giá cao và thống nhất với những định hướng lớn trong 5 năm tới của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị đại hội nêu cao tinh thần trách nhiệm, thống nhất ý chí và hành động trong thực hiện chương trình, kế hoạch, mục tiêu hoạt động của nhiệm kỳ tới.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện chỉ thị số 43 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả 7 hoạt động được quy định trong luật hoạt động chữ thập đỏ, đặc biệt chú trọng công tác xã hội nhân đạo.
Tham gia phòng ngừa và ứng phó với thiên tai, chăm sóc sức khỏe nhân dân dựa vào cộng đồng hiến máu nhân đạo.
Thủ tướng yêu cầu cán bộ hội phải là người có tâm huyết, có trái tim hồng, biết sẻ chia, cảm thông với những người có hoàn cảnh khó khăn.
Có năng lực vận động và tổ chức có hiệu quả hoạt động nhân đạo.
Thủ tướng kêu gọi các cấp, các ngành, các tổ chức.
Các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm, đồng bào ta ở trong và ngoài nước tiếp tục phát huy truyền thống nhân ái tốt đẹp của dân tộc.
Chủ động và tích cực hưởng ứng, tham gia các hoạt động nhân đạo thiết thực, kịp thời chăm lo, trợ giúp đồng bào khó khăn, nạn nhân của thiên tai thảm họa.
Đại hội đã bầu bà Nguyễn Thị Xuân Thu tiếp tục giữ chức Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ Việt Nam khóa 10.